Tỉnh Hà Tĩnh đã đón nhận hàng triệu trái tim của đồng bào trong và ngoài nước hướng về ủng hộ nhân dân vùng lũ.
Những tấm lòng nhân ái, tinh thần thiện nguyện đã làm vơi đi những thiệt hại bước đầu của người dân vùng lũ Hà Tĩnh.
Tuy vậy, ít ai biết được rằng để những món quà cứu trợ lũ lụt đến được tận tay người dân một cách công bằng.
Đúng đối tượng là những công hiến lặng thầm của đội ngũ những người làm công tác mặt trận trong việc kê khai thiệt hại.
Hướng dẫn cứu trợ ở từng địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Trong căn phòng nhỏ này, hơn nửa tháng nay hầu như ngày nào cũng bắt gặp ông Phạm Văn Bài.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Lộc Yên cùng các thành viên trong ban công tác mặt trận xã.
Đều tất bật với công tác kê khai thiệt hại, phân bổ nguồn hàng cứu trợ của đồng bào cả nước.
Với phương châm không để một người dân thiếu đói do mưa lũ, ông đã lên kế hoạch xây dựng phương án phân bổ quà cứu trợ công bằng.
Hợp lý để những phần quà nhanh chóng đến tận tay người dân.
Đặc biệt những gia đình đang có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, già cả, neo đơn trên địa bàn.
Cho cái già cả neo đơn rồi các cái trường hợp bệnh tật rồi là những cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn phải ưu tiên cho họ trước. Thứ hai là những cái trường hợp mà bây giờ là bị trôi hẳn không có cái gì nữa để ăn thì chúng tôi phải trợ cấp trước. Không kể là nhân hộ khẩu ở chỗ nào, có nghĩa ở tại địa phương đang ở chỗ là bị mắc kẹt ở lụt là chúng tôi phải ưu tiên trước. Chỉ từ trung tuần tháng 10 đến nay, vùng đất khó Hà Tĩnh đã liên tiếp oằn mình chống chọi với các trận mưa lũ lớn.
Kéo dài khiến hàng vạn ngôi nhà cùng ruộng vườn tài sản bị nhấn chìm trong lũ kép.
Tổng thiệt hại ước trên 1.000 tỷ đồng.
Chia sẻ khó khăn với bà con vùng lũ, từ ngày 15 tháng 10 đến nay đã có hơn 120 đoàn công tác qua ban vận động cứu trợ tỉnh.
Ủng hộ tổng số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Có trên 1.115 đoàn trực tiếp ủng hộ các.
Huyện xã bị thiệt hại với số tiền hơn 65 tỷ đồng.
Các nguồn đó đã được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp quản lý phân bổ đúng đối tượng.
Khắc phục cuộc sống người dân, được người dân và các tổ chức cứu trợ gửi gắm niềm tin khi về với mảnh đất Hà Tĩnh. Rà soát, tổ chức tiếp nhận và phân phối cái hàng cứu trợ đến nhân dân nó đúng đối tượng và nhân dân cũng phấn khởi, tin tưởng vào cái việc rà soát, phân bổ cái nguồn lực này. Lũ đi qua, tình người ở lại, những tấm.
chia sẻ khó khăn với bà con vùng lũ từ ngày mười năm tháng mười đến nay đã có hơn một trăm hai mươi đoàn công tác qua ban vận động cứu trợ tỉnh